Trong 1 đến 2 ngày tới, tình trạng nồm ẩm được dự báo là sẽ giảm đáng kể tại các tỉnh thành thuộc khu vực miền Bắc.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ về đêm và sáng trời vẫn khá nhiều mây kèm theo mưa nhỏ và sương mù.
Nhưng vào ban ngày thì trời giảm mây hửng nắng, thời tiết có phần tạnh giáo hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới phổ biến ở mức là 29 độ.
Sau đó từ đêm ngày 13, một bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc.
Nhiệt độ sẽ giảm mạnh khoảng 4 đến 5 độ, kèm theo đó là mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới có thời tiết tốt, ngày nắng nhiều, không mưa.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 31 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ đêm ngày 13, do ảnh hưởng của không khí lạnh, thời tiết trên khu vực này sẽ chuyển rét kèm với mưa.
Và nhiệt độ sẽ giảm khoảng từ 4 đến 5 độ trong ngày 14.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới, thời tiết phổ biến là.
Không mưa, ngày có nắng, nên nhiệt độ tiếp tục tăng nhẹ, trưa chiều vào khoảng là 31 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây sẽ có mức nhiệt cao hơn.
Sau đó cũng từ khoảng ngày 14, với hoạt động của khối không khí lạnh thì khu vực này sẽ có mưa, mưa rào và rông.
Nhiệt độ cao nhất sẽ giảm về mức là 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 2 ngày tới chủ yếu là không mưa, ngày nắng.
Với cường độ vừa phải cùng mức nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Đến ngày 14 thì mưa rông sẽ xuất hiện ở phần.
Phía bắc của khu vực này, cùng với nền nhiệt độ chung trên cả khu vực sẽ giảm khoảng 2 độ.
Đến với khu vực vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, thời tiết tại đây ổn định với trạng thái là không mưa, ngày nắng.
Gió đông bắc đến đông ở mức là cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên là từ 29 đến 32 độ trong ngày mai và ngày kia.
Sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 14.
Tại các tỉnh Nam Bộ, thời tiết từ nay đến ngày 14 vẫn ổn định, hầu như là không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Ngày nắng oi với nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều là 31 ba mươi bốn độ.
Một số nơi tại khu vực miền Đông của Nam Bộ thì mức nhiệt độ cao hơn, đạt mức nắng nóng nhẹ.